Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, thành phố Hải Dương vừa qua đã phải dừng các hoạt động sinh hoạt vì có nguy cơ bùng phát F0 cho cộng đồng.
Đây là động thái nhanh chóng dứt khoát của thành phố để đảm bảo ngăn chặn được sự lây lan nhanh chóng của dịch bệnh.
Theo đó, người ho sốt, người từ tỉnh ngoài vùng có dịch về thành phố, kể cả người Hải Dương trở về.
Phải khai báo ngay với trạm y tế hoặc tổ covid cộng đồng qua điện thoại và người giám hộ nếu là trẻ em, người già yếu.
Thời gian khai báo chậm nhất là 1 giờ đồng hồ kể từ khi phát sinh ho sốt hoặc khi về địa phương.
Trong thời gian khai báo không ra khỏi nhà cho đến khi có hướng dẫn của cơ quan y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 các phường xã.
Trong 14 ngày kể từ giờ ngày 18 tháng 11.
Thành phố Hải Dương tạm dừng tổ chức đám cưới, đám hỏi, kể cả dịch vụ tại các trung tâm tiệc cưới.
Việc tổ chức tang lễ không tập trung quá 30 người trong cùng thời điểm, không quá 5 người một đoàn viếng, thực hiện nghiêm 5K.
Tạm dừng hoạt động tại các cơ sở tín ngưỡng tôn giáo thờ tự, các khu vực công cộng, vườn hoa, công viên.
Các khu vui chơi giải trí không tập trung quá 10 người trong cùng thời điểm.
Không sử dụng các dụng cụ tập luyện dùng chung ở nơi công cộng và phải tuyệt đối tuân thủ 5K.
Tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ thể dục thể thao trong nhà, dịch vụ spa, chăm sóc sắc đẹp.
Tập gym, yoga, quán game, quán internet, quán pizza, phòng trà có tổ chức hát giao lưu văn nghệ.
Đối với các phường nội thành đang có các ổ dịch hoặc nguy cơ cao sẽ tạm dừng các hoạt động bán hàng.
Phục vụ tại chỗ đối với các hàng quán, nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Chỉ được phép bán hàng mang về đến 21 giờ hàng ngày.
Thành phố Hải Dương yêu cầu Ủy ban nhân dân các phường xã chỉ đạo lực lượng chức năng, trưởng thôn.
Khu dân cư có trách nhiệm quản lý người từ nơi khác về địa phương trên từng địa bàn thôn, khu dân cư.
Thực hiện ra soát các nhà văn hóa hoặc địa điểm khác nếu đủ điều kiện.
Báo cáo ban chỉ đạo thành phố qua trung tâm y tế để thí điểm làm nơi cách ly tạm thời.
Lấy mẫu xét nghiệm cho người từ địa phương có cấp độ dịch cấp 3, cấp 4 trở về.
Chủ động đề xuất ban chỉ đạo thành phố tầm soát xét nghiệm sars cov hai định kỳ các khu vực tập trung đông người.
Khu vực có nguy cơ cao theo hướng dẫn chuyên môn của ngành y tế.
Không chỉ dừng các hoạt động giải trí ăn uống, mà Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương.
Có ban hành văn bản áp dụng bổ sung các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Thành phố đã tăng cường quản lý người về từ vùng dịch, xét nghiệm sàng lọc định kỳ và triển khai cách ly F tại nhà.
Các địa phương tiếp tục tăng cường kiểm soát và quản lý nghiêm người về từ các vùng dịch.
Nếu người từ nơi khác về làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng thì.
Người đứng đầu chính quyền cấp xã, người đứng đầu thôn, khu dân cư và cá nhân có liên quan.
Các địa phương xem xét áp dụng mô hình cách ly tạm thời tại nhà văn hóa thôn, khu dân cư.
Đối với người từ vùng cấp độ dịch cấp 3, cấp 4 để lấy mẫu xét nghiệm.
Sau khi có kết quả xét nghiệm sẽ thực hiện các biện pháp chống dịch theo quy định hiện hành của tỉnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cấp huyện tổ chức xét nghiệm sars cov hai định kỳ.
Ở các khu vực tập trung đông người, khu vực nguy cơ cao theo hướng dẫn chuyên môn của ngành y tế.
Tại cơ sở khám chữa bệnh, chợ đầu mối, chợ tạm, siêu thị, bến xe.
Các đối tượng nguy cơ cao như các trường hợp ho sốt cộng đồng, lái xe đường dài, xe taxi, xe cá nhân chạy dịch vụ tuyến Hà Nội.
Ủy ban nhân dân cấp huyện tăng cường ra soát phát hiện các trường hợp ho sốt trong cộng đồng để lấy mẫu xét nghiệm ngay.
Những trường hợp không khai báo sớm phải xem xét xử lý kỷ luật, kể cả các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính.
Đối với các khu công nghiệp, tỉnh đã đôn đốc thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Lấy mẫu sao cho vừa an toàn phòng dịch, vừa an toàn sản xuất, đồng thời tăng cường kiểm tra tình hình phòng chống dịch tại các doanh nghiệp.
Hiện tại Hải Dương cho triển khai cách ly F1 tại nhà nếu có đủ điều kiện, kích hoạt bệnh viện giả chiến, thành lập trạm y tế lưu động.
Các địa phương thực hiện cách ly F1 tại nhà theo hướng dẫn của Sở Y tế Hải Dương.
Ngành y tế phân tầng bệnh nhân COVID-19 để giảm tải cho các bệnh viện tuyến tỉnh, bệnh nhân nhẹ, không có triệu chứng phải điều trị tại tuyến huyện.
Ủy ban nhân dân cấp huyện khẩn trương phê duyệt kế hoạch thành lập trạm y tế lưu động, dự trù đủ nhân lực, trang thiết bị để phục vụ hoạt động cho trạm.
Sở Y tế Hải Dương nghiên cứu đề xuất kích hoạt bệnh viện giã chiến cơ sở 2 thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương tại trường Đại học Sao Đỏ.
Các địa phương ra soát, bổ sung phương án thu dung và điều trị f theo tháp điều trị của Bộ Y tế.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố dựa theo đánh giá cấp độ dịch hàng tuần để đưa ra các biện pháp giãn cách xã hội cho phù hợp.
Chỉ thực hiện giãn cách tại những nơi có dịch có nguy cơ bùng phát trong thời gian nhất định.
Khoanh vùng hẹp nhất có thể.
Tiết kiệm nguồn lực nhưng không bỏ lọt trường hợp liên quan dịch tễ.
Như vậy, tính từ ngày 12 tháng 10 đến nay, trong số 269 ca covid mười chín mới được ghi nhận.
Có 51 trường hợp có yếu tố dịch tễ từ các tỉnh có dịch, 152 trường hợp là F1 của các bệnh nhân này.
Hai ca phát hiện qua sàng lọc ho sốt cộng đồng, 2 ca phát hiện qua giám sát cộng đồng nguy cơ và 52 trường hợp trong khu phong tỏa.
Hiện tại toàn tỉnh còn 226 trường hợp đang được điều trị, trên 24.500 người đang cách ly.
Trước tình hình xuất hiện hàng trăm ca mắc, tổ công tác đặc biệt phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đã ban hành thông báo số 183 về việc thực hiện các nhiệm vụ cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Ninh Giang.
Trong thông báo nêu rõ, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xuất hiện một số ổ dịch phức tạp ở các huyện, thị xã, thành phố.
Đối với huyện Ninh Giang cũng đã xuất hiện một số ca bệnh covid mười chín.
Sau đó trên địa bàn huyện Ninh Giang đã ghi nhận 81 ca F0, 355 F1.
F2 tập trung tại xã Tân Phong, xã Kiến Quốc và xã Đông Xuyên.
Đặc biệt nhiều trường hợp F chưa xác định được rõ nguồn lây.
Và F đã xuất hiện tại các trường học trên địa bàn huyện và các doanh nghiệp trên địa bàn.
Thực tế trên địa bàn huyện Ninh Giang những ngày qua, dịch bệnh lây lan rất nhanh.
Do vậy, việc phòng chống dịch phải theo nguyên tắc phát hiện sớm, truy vết thần tốc.
Xét nghiệm nhanh, khoanh vùng dập dịch và điều trị hiệu quả.
Tổ trưởng tổ công tác đặc biệt của tỉnh Hải Dương chỉ đạo thực hiện một số nhiệm vụ.
Phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn huyện Ninh Giang như sau.
Thứ nhất, đối với huyện Ninh Giang, tạm thời phong tỏa nghiêm ngặt xã Tân Phong.
Tập trung lấy mẫu xét nghiệm để khoanh vùng dập dịch, đánh giá tình hình dịch bệnh.
Đưa ra phương án mở rộng hoặc thu hẹp khu phong tỏa.
Ngoài ra, phong tỏa hẹp hai xóm thuộc xã Kiến Quốc và Đông Xuyên có xuất hiện f.
Ủy ban nhân dân huyện thành lập tổ công tác của huyện chỉ đạo, hướng dẫn, hỗ trợ nhân dân.
Thông qua các tổ công tác của xã, của thôn để đảm bảo đời sống của nhân dân trong các khu phong tỏa.
Kích hoạt toàn bộ nâng cao hiệu quả hoạt động của bang chỉ đạo cấp xã, tổ covid cộng đồng.
Huy động sức mạnh toàn dân tham gia phòng chống dịch bệnh, tăng cường tuyên truyền, giám sát.
Kiểm tra xử lý các tổ chức cá nhân không nghiêm chỉnh chấp hành các quy định trong phòng chống dịch.
Sở Y tế phải phân công một đồng chí lãnh đạo sở, thường trực tại huyện để kịp thời chỉ đạo.
Xử lý hướng dẫn Ủy ban nhân dân huyện thực hiện các công việc liên quan, chỉ đạo hỗ trợ lực lượng cán bộ.
Trang thiết bị y tế cho huyện khi cần thiết. Chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh cấp bổ sung trang thiết bị.
vật tư y tế cần thiết trong phòng chống dịch bệnh.
Nhiệm vụ của công an tỉnh là phân công một đồng chí lãnh đạo công an tỉnh thường xuyên theo dõi.
Chỉ đạo huyện Ninh Giang để kịp thời chỉ đạo xử lý, hướng dẫn Ủy ban nhân dân huyện thực hiện các công việc liên quan.
Đối với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh phải chủ trì, phối hợp với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân huyện Ninh Giang và đơn vị liên quan.
Trưng dụng các cơ sở, trường học để thành lập, quản lý các khu cách ly tập trung.
Cuối cùng, ban quản lý các khu công nghiệp sẽ phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Ninh Giang.
Nắm bắt tình hình lao động tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp có liên quan đến ổ dịch tại huyện Ninh Giang.
Để kịp thời phòng chống tại các doanh nghiệp.
Thưa quý vị khán giả, hiện nay dịch đã xuất hiện tại thành phố Hải Dương.
Người dân tại địa phương phải hết sức cảnh giác, cần phải tự giác thực hiện nghiêm túc biện pháp 5K.
Tuân thủ các quy định phòng chống dịch của UBND thành phố để không xảy ra tình trạng toang vì dịch.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin mời quý vị cùng đăng ký kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống để cập nhật thông tin mới nhất về dịch bệnh.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.